Hôm nay, Công an huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với 7 đối tượng gây ra vụ án cướp tài sản tại địa bàn xã Phước Tỉnh.
Vào tối ngày 16 tháng 5, các đối tượng Phạm Quang Hòa, Phạm Hoàng Dũng, Nguyễn Hùng Sơn, Nguyễn Văn Việt, Huỳnh Thanh Hiếu, Nguyễn An Bình và Trần Thành giả vờ mời anh Dũng đi uống rượu để cướp tài sản nhưng bị anh Dũng từ chối.
Sau đó nhóm đối tượng này đã nhờ Ngô Thị Trà My là người quen với anh Dũng đến địa bàn xã Phước Tỉnh giả vờ ngồi tâm sự.
Trong lúc nạn nhân đang ngồi chơi với My thì các đối tượng đến đánh và cướp chiếc điện thoại iPhone 5 cùng với 400.000 đồng của nạn nhân.
Chiếc điện thoại cướp được chúng mang bán với giá 1,8 triệu đồng và chia cho My 500.000 đồng, số tiền còn lại cả nhóm cùng nhau tiêu xài.
Còn tại Lâm Đồng vào chiều nay, Công an thành phố Đà Lạt đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Danh Văn Hoàng.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Vào giữa tháng 6, Hoàng từ Cần Thơ lên Đà Lạt làm phụ hồ rồi quen với một người tên là Hiếu.
Hai đối tượng đã rủ nhau đi cướp giật tài sản của người đi đường lấy tiền tiêu xài.
Tối ngày 4 tháng 7, hai đối tượng đã đi trên xe máy cướp túi xách của chị Nguyễn Thiên Trúc khi chị này đang đi xe đạp đôi cùng với bạn tại bờ hồ Xuân Hương.
Trong đó có một điện thoại iPhone và 400.000 đồng.
Danh Văn Hoàng khai đã cùng với Hiếu thực hiện chót lọt 3 vụ cướp giật tài sản khác trên địa bàn. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào khoảng 12 giờ trưa nay, một vụ lật xe container đã xảy ra trên tuyến quốc lộ 30 thuộc ấp Bình Chánh, xã Bình Thành, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Vào thời điểm trên, xe container mang biển số 51C33753 chở 21 tấn dầu cá do tài xế Cao Việt Phú điều khiển.
Do né tránh xe tải chạy ngược chiều đã bị mất lái.
Lật ngang đường, toàn bộ 21 tấn dầu cá tràn ra đường gây ách tắc giao thông nhiều giờ.
Rất may không có thiệt hại về người.
Ước tính thiệt hại trên 400 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Đến đây bản tin thời sự 120 giây cũng xin được tạm dừng.